Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện và bắt giữ một đối tượng có hộ khẩu tại tỉnh Tiền Giang lên Buôn Ma Thuột thuê đất để trồng trái phép cây cần sa nhằm bán kiếm lời.
Đó là Hồ Long Phụng sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại xã Tân Thành, huyện Gò Công, tỉnh Tiền Giang. Từ năm
Năm 2015, Phụng lên Đắk Lắc thuê đất của một hộ dân ở thôn 2, xã Cư Ê Bua, thành phố Buôn Ma Thuột để sản xuất nông nghiệp.
Tuy nhiên, Phụng đã lên Facebook tìm mua hạt giống cây cần sa về ươm trồng để sử dụng và bán kiếm lời.
Đợt đầu Phụng trồng thử nghiệm khoảng 50 cây, đến tháng 5 năm 2021 thu hoạch được 1 kg cần sa khô để sử dụng và bán cho các đối tượng có nhu cầu.
Đến tháng 6, Phụng tiếp tục lên mạng đặt mua hơn 300 hạt giống cây cần sa, sau đó Phụng đã xây dựng hai khu nhà kính để yêm trồng.
Tại thời điểm phát hiện, ở cả hai khu nhà kính của Phụng có tổng số 304 cây cần sa đang đến kỳ thu hoạch.
Khám xét nơi ở, công an còn phát hiện một tủ sắt, bên trong có chứa nhiều hoa cần sa đang được xấy khô.